Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày mai, vùng thấp nóng sẽ còn hoạt động mạnh hơn và phát triển rộng hơn về phía nước ta.
Nền nhiệt ở Bắc Bộ trong ngày mai sẽ gia tăng.
Ở phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ từ 33 tới 35 độ.
Riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên và Sơn La có nắng nóng.
Với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn ở phía Đông Bắc Bộ dù chưa xảy ra nắng nóng.
Nhưng cảm giác oi nóng cũng bắt đầu xuất hiện.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày ở ngưỡng từ 31 tới 34 độ.
Cả Bắc Bộ chỉ còn mỗi Quảng Ninh và Hải Phòng là có được thời tiết mát mẻ.
Bởi nhiệt độ ở đây chỉ giao động từ 29 đến 30 độ.
Vùng áp thấp nóng hoạt động mạnh dần là nguyên nhân chính khiến cho hiệu ứng gió phơn gia tăng.
Thì khu vực miền Trung bao giờ cũng là vùng chịu ảnh hưởng mạnh và rõ nhất.
Dự báo trong ngày mai, từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên.
Sẽ có nắng nóng với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 33 tới 36 độ.
Khu vực vùng núi phía Tây của tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao trên 37 độ, có nơi nắng nóng gai gắt.
Và dự báo khoảng ngày 15 tháng 4 thì toàn bộ Bắc và Trung Trung Bộ.
Sẽ xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Trong khi miền Bắc, miền Trung tăng nhiệt thì ở miền Nam nhiệt độ hầu như không tăng thêm.
Nhưng nắng nóng vẫn xảy ra trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất cho ngày mai ở toàn bộ khu vực Tây Nguyên.
Nhiệt độ từ 34 tới 36 độ.
Còn với khu vực Nam Bộ, mức nhiệt tại khu vực miền Đông.
Trong khoảng 36 ba mươi tám độ, có nơi trên 39 độ.
Trời tiếp tục nắng nóng gai gắt diện rộng và có nơi đặc biệt gai gắt.
Các tỉnh thành miền Tây có mức nhiệt từ 34 đến 37 độ.
Trên biển ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hẳn sang hướng đông.
Đến đông nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 4, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.